Còn trong ngày 17 tháng 10, lửa kèm cột khói cao hàng trăm mét phát ra từ một quán ăn nằm trên đường Thủ Khoa Huân.
Quận 1, tp Hcm. Quán này nằm trong diện 11 cơ sở không đảm bảo về phòng cháy chữa cháy vừa bị đình chỉ hoạt động.
Hơn 9 giờ sáng, nhiều người dân ở lân cận bất ngờ thấy khói đen bốc lên từ một quán ăn nằm trên đường Thủ Khoa Huân nên hô hoáng.
Một số người đã dùng bình chữa cháy để hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành. Rất nhanh sau đó, đám cháy đã bùng phát lớn.
Tạo thành cục khói đen bao trùm toàn bộ không gian quán ăn và bùng phát lớn khiến người dân lo sợ cháy lan.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, các đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Quận 1 và quận 3 đã được điều động tăng cường tới hiện trường, gồm 12 xe và 83 cán bộ chiến sĩ đã có mặt phong tỏa đường.
Cũng như chia làm nhiều mũi tiếp cận đám cháy nỗ lực dập lửa. Quán ăn này có một trệt một lầu.
Quán vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy từ tháng 5 đến nay và đã bị tạm đình chỉ, đang trong quá trình sửa chữa thì xảy ra hỏa hoạn.
Diện tích cháy khoảng 300 m hai trong tổng 800 m hai của quán. Nhận định ban đầu, nguyên nhân có thể đến từ công nhân hàn cắt kim loại.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người. Hiện cơ quan chức năng đang làm việc với đại diện cơ sở thi công và điều tra nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn.
Còn công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang lấy lời khai của đối tượng Phạm Dương Đức Tài, sinh năm 1998, ngụ quận 12.
Đối tượng Trần Hữu Thái, sinh năm 1997, ngụ huyện Hóc Môn, cùng hơn 10 đối tượng khác.
Đây là nhóm người mang hung khí bom xăng gây rối trật tự tại con hẻm ở xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, khiến nhiều người dân khiếp sợ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 23 h ngày 1 tháng 10, sau khi dự sinh nhật tại nhà Thái xong.
Thì Tài cho bạn gái về nhà tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn. Tại đây Tài xảy ra mâu thuẫn với nhóm anh Việt 31 tuổi.
Đang ngồi nhậu cùng nhóm bạn. Đến tối ngày 3 tháng 10, khi cùng ăn uống tại nhà của Thái.
Và Tài kể lại cho những người khác trong nhóm nghe về vụ việc, nên nhóm bàn nhau mang theo bom xăng hung khí tìm anh Việt trả thù.
Khi đến đầu hẻm nhà anh Việt, nhóm cầm hung khí kéo vào trong. Một thành viên trong nhóm dùng viên pháo ném vào trong nhà nhưng không nổ.
Tiếp đến một thành viên khác dùng bom xăng ném vào trước cửa nhà nhưng không cháy.
Sau đó các nghi phạm dùng hung khí đập vào cửa nhà và hai xe gắn máy dựng trước rồi bỏ đi.
Sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc, công an huyện Hóc Môn đã cử trinh sát nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Công an huyện Hóc Môn cho biết, phần lớn đối tượng còn trẻ, nhận thức chưa đầy đủ và nhiều người chủ yếu tiếp nhận thông tin xấu.
Như xem phim hành động xã hội đen, các clip chứa nội dung các băng nhóm giang hồ đánh xử nhau tranh giành địa bàn.
Vì vậy các gia đình có con em cần quan tâm giám sát con em mình chặt chẽ hơn để sớm phát hiện hành vi tiêu cực.
Thưa quý vị, Công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ một phóng viên bị tấn công hành hung khi đang tác nghiệp.
Phản ánh tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Phóng viên bị hành hung là ông Hồ Ngọc Hùng, phóng viên báo Giao thông.
Theo phản ánh của ông Hùng vào chiều ngày 16 tháng 10, tiếp nhận phản ánh của người dân về tình trạng xe dù bến cóc lộng hành.
Ông Hùng ra khu vực đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để ghi nhận thì bắt gặp xe khách của nhà xe Thế Vĩnh đang tấp vào đón khách.
Mặc dù xe này đã cải tạo thành xe tải không được phép chở khách.
Trong lúc phóng viên đang tác nghiệp thì tài xế xe khách đã lao tới chửi bới, đe dọa rồi tấn công phóng viên.
Sau khi xảy ra sự việc, phóng viên Hồ Ngọc Hùng đã đến công an trình báo sự việc và đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe trong tình trạng đa chấn thương.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Với hành vi lao thẳng xe khiến một thành viên của tổ tuần tra 911 công an thành phố Đà Nẵng bị thương trong lúc làm nhiệm vụ vào tối ngày 6 tháng 10.
Đỗ Trí Dũng sinh năm 1999, trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ tuần tra 911 công an thành phố đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực trung tâm hành chính Đà Nẵng.
Thì phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng lại kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng tiếp tục tăng ga bỏ chạy và tông vào thượng úy Nguyễn Thành Vinh thuộc phòng cảnh sát cơ động công an thành phố.
Khiến đồng chí này bị thương ở vùng đầu phải nhập viện. Được biết, đối tượng Dũng có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Thưa quý vị.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang xảy ra một số vụ thanh thiếu niên đánh nhau.
Mặc dù nhỏ tuổi nhưng các đối tượng rất hung hăng, coi thường pháp luật.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ là rủ nhau mang hung khí đi giải quyết, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh được ghi lại bởi camera của một quán cà phê ở ấp 2, thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy cách đây vài ngày.
Kết thúc vụ hỗn chiến là ba thanh niên phải đi cấp cứu với nhiều vết thương trên người.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Vị Thủy bắt 20 đối tượng tham gia vụ đánh nhau.
Trong đó có nhiều học sinh về trụ sở để phục vụ công tác điều tra, đồng thời thu giữ nhiều hung khí liên quan đến vụ việc. Là cái dao đó em mua trên mạng. Thì bữa đó có.
Nghe mấy bạn truyền miệng qua lại là nói thứ hai sẽ có quýnh nhau. Khi đó có mấy bạn nhờ là kêu bữa đó tiếp, thì em thứ hai mới đem cây dao để trong cặp thủ sẵn. Có gì thì quýnh thì mình còn thủ, mình chạy về được. Em chỉ tính đem ra nhá thôi, nhưng tại nó quýnh em rồi em mới quýnh lại. Xuất phát từ cái việc là hai em học sinh trong nhà trường có xảy ra mâu thuẫn với nhau, thì hai em có xảy ra xô xát đánh nhau trong nhà trường. Thì ban giám hiệu nhà trường.
Bước đầu cơ quan công an ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố ba đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích và đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Rồi Trạng nhắn tin chửi con này kia, con có hẹn Trạng ra quán Hồng Ân.
Rồi xong con điện, con sợ ạn úp, rồi con mới điện anh em con tụ ngoài trước là thủ.
Rồi thấy anh chạy ra thì con mấy con.
Đối với lứa tuổi này thì tâm lý là hiếu thắng, thích thể hiện mình, không hiểu biết sâu về pháp luật.
Và không suy nghĩ được cái hậu quả sẽ xảy ra nếu xảy ra đánh nhau.
Nếu phát hiện các em có mâu thuẫn với người khác, có sự chuẩn bị hung khí, cất giấu hung khí để đánh nhau.
Thì trước tiên là gia đình phải là kịp thời giáo dục, can ngăn và đồng thời cần thiết phải phối hợp với nhà trường.
Phối hợp với cơ quan công an để xử lý.
Cái tính răn đe và cái tính giáo dục.
Để ngăn chặn tình trạng này, ngoài việc xử lý của cơ quan chức năng thì vai trò của gia đình trong quản lý giáo dục là hết sức quan trọng và cần thiết.
Bởi ngoài tính răn đe, phòng ngừa trong xử lý, gia đình cần giám sát chặt chẽ giờ giấc, hoạt động của con.
Kịp thời uốn nắn những suy nghĩ lệch lạc của con cái.
Có như vậy mới hạn chế được thanh thiếu niên vi phạm, tạo điều kiện cho các em có một tương lai tốt đẹp hơn.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở khu vực từ Quảng Trị.
Đến Quảng Ngãi và phía Bắc Tây Nguyên đã gây mưa kéo dài khiến cho nhiều tỉnh miền Trung bị thiệt hại về người và tài sản.
Mưa lũ đã làm 6 người chết, Đà Nẵng 2 người, Quảng Nam 1 người, Thừa Thiên Huế 2 người, tăng 3 người so với báo cáo nhanh trong sáng ngày 16 tháng 10.
Về nhà ở, có 9 nhà bị sập đổ, 26 nhà bị thiệt hại.
Về giao thông, hiện còn hai điểm sạt lở lớn gây tắc đường là km 32 200 quốc lộ 9C tỉnh Quảng Bình và quốc lộ 15D.
Đi cửa khẩu quốc tế La Lai, tỉnh Quảng Trị.
Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương đang tổ chức khắc phục.
Về nông nghiệp, hơn 1.000 hectare hoa màu bị ngập hư hại, 121,5 hectare thủy sản bị thiệt hại, 313 con gia cầm bị chết. Phương án gần nhất.
Hiện các địa phương đang tiếp tục giả soát, tổng hợp và thống kê thiệt hại.
Thưa quý vị, tàu cá đánh bắt trái phép ở vùng biển nước ngoài phải bị xử lý nghiêm.
Đó là yêu cầu của Ban chỉ đạo tỉnh Cà Mau về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo khi đến kiểm tra tại huyện Ngọc Hiển và Đầm Dơi.
Đoàn tập trung kiểm tra các nội dung như số lượng tàu cá hết hạn đăng ký đăng kiểm, tàu cá mất kết nối, tàu cá vi phạm và có nguy cơ vi phạm vùng biển nước ngoài.
Công tác theo dõi xuất nhập cảng của tàu cá, số ghi nhật ký khai thác của một số tàu cá tại các cảng.
Chỉ tính riêng địa bàn thị trấn Rạch Gốc, hiện có 149 tàu cá được đăng ký cấp phép khai thác thủy sản.
Trong đó, 60 tàu thuộc diện bắt buộc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình. Đến nay tất cả đã lắp đặt đảm bảo theo quy định.
Đoàn kiểm tra yêu cầu các địa phương phải tìm hiểu rõ nguyên nhân các trường hợp tàu cá mất kết nối hành trình.
Phải xác định rõ lỗi từ nhà cung cấp thiết bị hay cố ý từ chủ tàu để có biện pháp khắc phục xử lý theo quy định.
Mở đầu là thông tin liên quan tới cơn bão số 6. Thưa quý vị, vào hồi 16 h ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 115,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 500 km về phía đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14, di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ khoảng 15 km trên giờ. Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Cường độ mạnh cấp 7, giật cấp 9. Từ 72 đến 96 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 4.
Tiến hành tiêu hủy 15 chai sữa chua nhập lậu do Trung Quốc sản xuất.
Với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Công an tỉnh Yên Bái phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 72462 do Nguyễn Văn Lộc.
Trú tại xã Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển, có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển 15 chai sữa chua hương vị hoa quả.
Do Trung Quốc sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Làm việc với cơ quan.
Làm việc với cơ quan chức năng, Nguyễn Văn Lộc khai nhận vận chuyển số hàng trên.
Cho Phạm Hồng Thiết chú tại xã Nghĩa Lộ, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Thưa quý vị, sau 4 phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã đồng loạt tăng.
Tại kỳ điều chỉnh trong chiều ngày 11 tháng 10.
Trước đó thì tình trạng nhiều đại lý bán lẻ xăng dầu khu vực phía Nam phải đóng cửa.
Nghỉ bán hàng khiến cho dư luận cảm thấy băn khoăn với công tác điều hành thị trường xăng dầu trong nước.
Và nguồn cung ứng xăng dầu.
Vậy cần phải có những giải pháp như thế nào để có thể đảm bảo nguồn cung ứng xăng dầu?
Trong mọi tình huống, cũng như đảm bảo hài hòa lợi ích của các bên.
Câu trả lời sẽ có ngay trong phóng sự ngay sau đây.
Từ 15 giờ chiều ngày 11 tháng 10, giá xăng E5 RON 92 tăng 560 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 564 đồng một lít.
Như vậy, giá xăng trong nước đã quay đầu tăng trở lại sau 4 lần giảm liên tiếp.
Trước đó, ngày 10 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh có 121 trên
Cửa hàng không còn xăng.
Nhiều nơi đã đăng ký mua nhưng đầu mối cung cấp vẫn chưa giao hàng.
Tình trạng này cũng xảy ra tại An Giang, Bình Dương, Bình Phước, Đắk Lắc.
Doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu ở tp hcm.
Và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã gửi kiến nghị đến chính phủ.
Phản ánh tình hình kinh doanh xăng dầu thời gian qua.
Hoạt động thua lỗ, đặc biệt là từ đầu mối và tất cả các khâu thương nhân phân phối, tổng đại lý, đại lý, cửa hàng.

Nên nhiều doanh nghiệp đã giảm mạnh chiết khấu bán hàng để đẩy mạnh.
Để hạn chế việc lấy hàng của các đại lý bán lẻ.
Dẫn đến là các doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh thua lỗ và cắt giảm sản lượng kinh doanh.
Nguyên nhân thứ ba là tín dụng bị thắt chặt trong khi giá xăng dầu tăng.
Tỷ giá đồng đô và đồng Việt Nam đồng tăng và ảnh hưởng tới giá nhập khẩu.
Khó tiếp cận nguồn ngoại tệ khiến các doanh nghiệp đầu mối.
Không có đủ nguồn tài chính để nhập hàng.
Nguyên nhân thiếu xăng dầu cục bộ ở một số tỉnh thành cũng đang gây ra lo lắng cho người dân.
Những ngày qua, nhiều người tranh thủ mua để sử dụng và tích trữ.
Dẫn đến lượng người tập trung đổ về các cửa hàng đông hơn ngày bình thường.
Làm cho mặt hàng này tại một số nơi không được điều tiết kịp thời. Em thấy ở trong miền Nam thì thấy người ta có vẻ là cùng nhau bon chen đi mua quá nhiều thì mình thấy cái đó thì lợi cũng có thể dân thì có một số người lợi, nhưng một số người người ta đi phương tiện dở hết xăng thì lại không có chỗ mà đổ. Thì em thấy cũng thế cũng là gây ra bất tiện. Thì nên xăng nên bình ổn giá nó đều đều, hoặc là nó tăng nhẹ hoặc là nó giảm nhẹ kiểu kiểu.
Thế thì người dân đỡ hoang mang ra. Thưa quý vị, nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự và bảo vệ sức khỏe tính mạng.
Của đội ngũ y bác sĩ, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ký kết.
Quy chế phối hợp với các bệnh viện đóng trên địa bàn quận.
Quận 5 là địa phương có nhiều bệnh viện nhất tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, việc ký kết này được xem là bước đi tiên phong của thành phố.
Về đảm bảo an ninh trật tự tại bệnh viện.
Thống kê của Công an quận 5 trong năm 2021 và 9 tháng đầu năm 2022.
Tại các bệnh viện trên địa bàn xảy ra 20 vụ trộm cắp tài sản của thân nhân bệnh nhân.
Song số liệu này có thể chưa phản ánh đầy đủ thực trạng trộm cắp đã và đang diễn ra.
Tại các bệnh viện trên địa bàn quận bởi nhiều bị hại không trình báo.
Với lực lượng bảo vệ và cơ quan công an.
Tính riêng tại bệnh viện Chợ Rẫy, bình quân mỗi ngày có khoảng 10.000 bệnh nhân.
Tới khám và điều trị. Nếu tính lượt người dân ra vào.
Thì con số này tăng gấp từ 3 đến 5 lần. Điều này cho thấy nguy cơ mất an ninh trật tự.
Như gây rối, lừa đảo, trộm cắp móc túi là rất cao.
Ngoài chủ động bảo vệ tài sản của mình thì sự xuất hiện của lực lượng công an.
Tại bệnh viện đã giúp người dân cảm thấy yên tâm hơn.
Có một thời gian cách đây mấy năm thì người nhà chị đến đây thì cũng bị lừa đảo.
Tức là nó nói là đóng tiền đi, cho nó mượn tiền, nó đóng tiền viện đi rồi.
Là người nhà đem tiền lên nó sẽ trả liền. Nhưng mà rồi đưa tiền xong.
Rồi đưa mấy triệu bạc xong rồi nó đi luôn. Thì cái tình trạng.
Ở đây thì nó rất là phức tạp, hồi xưa tới giờ là chị ở thì chị cũng biết được như vậy.
Thì bây giờ có công an ở đây thì chị an tâm hơn.
Người bệnh nhân và người thân đều an tâm.
An ninh trật tự cũng như bảo vệ hay là bên công an cũng giúp mình để nhắc nhở mình.
Để coi tư trang của mình không bị mất mát. Nói chung là trong 3 ngày vừa rồi.
Thì tôi thấy ở nơi đây là nơi đáng tin cậy để cho mình đưa bệnh nhân đến đây để chữa trị bệnh.
Song song đó, công tác bảo vệ sức khỏe tính mạng đội ngũ y bác sĩ.
Cũng được công an quận 5 quan tâm và có nhiều biện pháp đảm bảo thực hiện.
Thời gian qua, trên cả nước đã xảy ra một số trường hợp người nhà bệnh nhân.
Hành hung đội ngũ y bác sĩ, y tá hay nhóm côn đồ vào tận khoa cấp cứu để truy sát đối thủ.
Cản trở uy hiếp y bác sĩ khi cấp cứu cho nạn nhân.
Đối với các bệnh viện, cái kết này hết sức có ý nghĩa.
Chúc những người mặc áo blue trắng yên tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chức trách lương y như từ mẫu của mình.
Để trong giữ gìn an ninh cho bệnh viện, cho nhân viên y tế là hết sức quan trọng. Và chúng tôi sẽ có một cái an tâm trong cái công việc khám chữa bệnh, để tập trung vào chuyên môn công tác.

Trong cấp cứu và trong nội viện. Trong bệnh viện là chúng tôi đem sự an bình đến những người bệnh.
Còn như vậy sự an bình cho cái nhìn vào cái hệ thống y tế nói chung.
Hay cái an bình cho một nhân viên y tế chắc chắn.
Nó còn nhiều yếu tố khách quan của xã hội.
Cho nên cái việc đó với một cái màu áo.
Với một cái nhiệm vụ của lực lượng công an.
Với nghiệp vụ thì sẽ là người hết sức.
Là một lực lượng hết sức cần thiết để hỗ trợ cho các bệnh viện.
Công an quận là cũng có phân công cho lực lượng công.
An phường phối hợp với lực lượng bảo vệ chuyên trách của các bệnh viện.
Là có cái tuần tra chung ở trong cái khuôn viên bệnh viện để đảm bảo an ninh trật tự.
Thứ nhất là tạo cái hiệu ứng răn đe đối với các đối tượng.
Có ý đồ tiếp cận khu vực bệnh viện để mà gây án.
Cũng nằm trong quy chế phối hợp này, công an các phường thuộc quận 5.
Còn thường xuyên phối hợp với lực lượng chức năng ủy ban nhân dân phường, tổ dân phố.
Bảo vệ của cơ sở tổ chức kiểm tra đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Xung quanh khu vực bệnh viện.
Các trường hợp lấn chiếm lòng đường, vỉa hè buôn bán, dừng đổ xe sai quy định đều bị xử lý.
Với bước đi tiên phong này của công an quận 5 đang rất được kỳ vọng kéo giảm được.
Tình trạng mất an ninh bên trong và bát nháo bên ngoài các bệnh viện.
Ở thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và nhiều tỉnh thành khác nói chung.
Trong 9 tháng đầu năm 2022, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện bắt 80 vụ, 147 đối tượng tàn trữ mua bán.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, qua đó đã khởi tố 60 vụ và 110 bị can.
Điển hình trong một chuyên án ma túy gần đây, các đội nghiệp vụ công an Đà Lạt.
Và công an các phường đã điều tra truy bắt được 5 đối tượng tàn trữ mua bán.
Viên ma túy đá tổng hợp, 206 gram ketamine, gần 207 viên thuốc lắc.
Và 22 gói ma túy đá. Các đối tượng đã bị công an thành phố Đà Lạt bắt quả tang.
Khi thực hiện hành vi tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là chuyên án được triệt phá có số lượng ma túy nhiều nhất.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt từ trước đến nay. Trong thời gian tới thì chúng tôi, lực lượng cảnh sát ma túy nói riêng và lực lượng công an thành phố nói chung thì tăng cường công tác nắm tình hình, bám địa bàn, tập trung lực lượng đánh trúng, đánh đúng các đối tượng phạm tội nhằm làm giảm tội phạm trên địa bàn thành phố, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong những tháng cuối năm. Đối với cái tội phạm ma túy thì là chúng tôi sẽ sử dụng nhiều các biện pháp, trong đó có nhiều các biện pháp nghiệp vụ. Ngoài cái biện pháp tuyên truyền.
Chúng tôi tăng cường công tác quản lý, nắm đối tượng, gọi hỏi, răn đe.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện, đấu tranh, triệt phá.
Các đối tượng có hành vi tổ chức, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
9 tháng đầu năm 2022, Công an thành phố Đà Lạt đã phát hiện bắt 83 vụ.
Bảy đối tượng tàn trữ mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trồng cây cần sa.
Qua đó đã khởi tố 60 vụ.
Với 110 đối tượng, thu giữ tổng số gần 664,4 gram và 893 viên ma túy tổng hợp.
Cùng trên 11,2 kg cần sa, đồng thời xứ phạt vi phạm hành chính.
Hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố Đà Lạt có dấu hiệu gia tăng.
Nhiều đối tượng còn trẻ tuổi thuê phòng khách sạn, nhà nghỉ, nhà nguyên căn.
Để tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng La Xuân Vinh, 29 tuổi, trú tại phường An Sơn, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Là đối tượng có tiền án về tội cướp của giết người, bị công an phường 1 thành phố Đà Lạt.
Bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép một gói ma túy đá.
Tôi nhận thấy hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy của tôi là sai trái.
Tôi xin hứa sẽ thời gian tới sẽ chấp hành để mong trở về lại với cộng đồng.
Và mong không có ai vi phạm thôi.
Thực tế cho thấy, các đối tượng thường lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như vũ trường, quán bar, quán karaoke, cơ sở lưu trú để tổ chức sử dụng ma túy.
Điều đáng lo ngại, tội phạm ma túy tại Đà Lạt trong thời gian gần đây.
Tập trung chủ yếu vào đối tượng thanh thiếu niên.
Các đối tượng phạm tội về ma túy phần lớn có tiền án tiền sự.
Đặc biệt các đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Khi tái phạm, chúng hoạt động còn tinh vi và nguy hiểm hơn.
Song song với cái kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự của phường từ đầu năm.
Công tác phòng chống tội phạm về ma túy nói chung và công tác xử lý vi phạm hành chính.
Liên quan đến số đối tượng ma túy nói riêng thì cũng được công an phường tiến hành triển khai quyết liệt.
Trong quá trình triển khai thì ban chỉ huy công an phường cũng thường xuyên quán triệt.
Tới cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng cảnh sát khu vực.
Chú trọng công tác nắm địa bàn, quản lý dân cư.
Cũng như là quản lý cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Quản lý số nhà nguyên căn phức tạp, xử lý những cái tụ điểm phức tạp.
Liên quan đến cái tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Có thể nói, với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm ma túy.
Cùng sự đa dạng về nơi sử dụng ma túy, đòi hỏi lực lượng chức năng tiếp tục.
Có sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ hơn để kịp thời phát hiện, triệt phá các tụ điểm ma túy.
Bên cạnh đó, cũng rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội để cùng ngành chức năng.
Kịp thời phát hiện, triệt phá các vụ án ma túy trên địa bàn.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trực tự cho địa bàn.
Vốn là một địa phương du lịch nổi tiếng gần.